Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc thể hiện tinh thần quyết tâm quyết liệt tấn công tội phạm của lực lượng chức năng, bảo vệ sự bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Cụ thể là vào lúc 0 giờ 15 4 giờ 15 phút ngày 3 tháng 2, trên quốc lộ 279 thuộc địa phận thôn Ngầm Thìn, xã Tân Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai phá thành công chuyên án ma túy bắt Giàng Thị Sông, dân tộc Mông.
Chú xã Lùng Khẩu Nhìn, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, thu tại chỗ 72 bánh heroin, một xe máy và một số tăng vật.
Tiếp đó vào hồi 4 giờ 45 phút tại ngã ba Nậm He, xã Mường Tùng, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên đã chủ trì phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Và công an tỉnh Điện Biên phá thành công chuyên án ma túy, bắt Trang A Má, dân tộc Mông, chú xã Seng Su Sìn, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, thu tại chỗ 72 bánh heroin, một xe máy.
Tại xã Chăn Nưa, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu, lực lượng chức năng bắt tiếp hai đối tượng trong đường dây là Tấn A Trả dân tộc Giao, chú xã Sa Phi Lìn, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu và Tráng A Lù, chú xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, thu một xe máy.
Lực lượng đánh án đã đảm bảo tuyệt đối an toàn, các đối tượng có nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi xảo quyệt, triệt để lợi dụng thời gian nghỉ Tết Nguyên đán và đêm tối để vận chuyển ma túy nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.

Thông tin cập nhật từ tỉnh An Giang, một tụ điểm đánh bạc liên quan đến 20 đối tượng vừa bị lực lượng công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang triệt phá, tang vật thu giữ trên 120 triệu đồng.
Vào trưa ngày 2 tháng 2, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng đang đánh bạc tại khu vực xã Cần Đăng, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Tuy nhiên, các lối thoát đã được lực lượng công an bố trí chốt chặn.
Tại hiện trường, 20 đối tượng liên quan đã bị lực lượng công an bắt giữ cùng tang vật gồm trên 1,1 triệu đồng tiền trên chiếu bạc, 49 lá bài tây, 15 điện thoại di động, 7 xe mô tô, trên 120 triệu đồng tiền trên người các đối tượng cùng nhiều tang vật liên quan.
Mặc dù lực lượng chức năng tỉnh Kiên Giang đã tuyên truyền vận động người dân không tham gia tổ chức và đánh bạc ăn tiền trước, trong và sau Tết, nhưng nhiều người vẫn bất chấp quy định của pháp luật lao vào sát phạt nhau với nhiều hình thức.
Trong 3 ngày Tết.
Lực lượng công an đã bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc ăn tiền tại huyện Tân Hiệp.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay, ngày 3 tháng 2, tức là ngày 3 Tết Nhâm Dần, Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã tổ chức bắt quả tang tụ điểm đánh bạc với hình thức chơi bài ăn tiền tại một căn nhà bán tạp hóa nằm ven đường tại ấp Chí Thành, xã Tân Hội.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 22 người, số tiền gần 100 triệu đồng, một bộ bài tay và một số tăng vật khác có liên quan.
Trước đó vào khuya ngày hai tháng 2, tức là ngày mùng 2 Tết, công an huyện Tân Hiệp cũng đã bắt quả tang 4 người phụ nữ ở cùng xóm đang đánh bài tại nhà riêng ở ấp Thạnh Trị, xã Thạnh Trị, huyện Tân Hiệp.
Tại chiếu bạc, lực lượng công an tạm giữ số tiền gần 10 triệu đồng và 39 bộ bài.
Trước đó vào chiều ngày một Tết, công an huyện Tân Hiệp cũng triệt xóa một tụ điểm đá gà và đánh bài ăn tiền tại bãi đất trống thuộc ấp Thạnh An 1, xã Thạnh Trị.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 26 đối tượng, 30 xe máy, 3 con gà, 2 cặp cựa sắt, hàng chục bộ bài tây và số tiền trên 80 triệu đồng.
Trong khi lực lượng công an đang làm nhiệm vụ, nhiều đối tượng có hành vi gây khó khăn cho lực lượng công an.
Với hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ, đối tượng Hồ Quốc Hoàng, chú xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Long Thành khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó Hoàng bị bắt quả tang đang vận chuyển một bệ pháo loại 36 ống và 10 bao thuốc lá hiệu 3 con 5 ở thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Hoàng, công an thu giữ thêm 7 giàn pháo và 700 viên pháo loại hình quả bóng có tổng trọng lượng gần 14 kg.
Bao thuốc lá không có hóa đơn chứng từ. Hoàng khai nhận mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội để bán lại kiếm lời. Vào chiều qua, tức ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Nhâm Dần, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp Công an huyện Châu Thành đã vận động đối tượng Thạch Thi, chú huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng ra đầu thú. Đây là đối tượng có lệnh truy nã.
Điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Đến ngày 1 tháng 11 năm 21, Thi đã bỏ trốn khỏi địa phương. Qua công tác nắm tình hình, xác định đối tượng về quê ăn Tết, lực lượng công an đã triển khai các biện pháp để vận động đối tượng ra đầu thú, tránh làm ảnh hưởng đến không khí ngày Tết của gia đình và người thân.
Đến chiều ngày 2 tháng 2, tức mùng 2 Tết, đối tượng Thi đã ra đầu thú nhằm hưởng sự khoan hồng của pháp luật. Là những cá nhân.

đối tượng thi đã bỏ trốn khỏi địa phương qua công tác nắm tình hình xác định đối tượng về quê ăn tết lực lượng công an đã triển khai các biện pháp để vận động đối tượng ra đầu thú tránh làm ảnh hưởng đến không khí ngày tết